Tổ chức Y tế Thế giới WHO vừa ban hành danh sách sử dụng khẩn cấp vaccine COVID-19 thứ 9.
Mở rộng danh mục vaccine đã được WHO cho phép sử dụng.
Vaccine có tên là Covovax được sản xuất bởi huyện Viết Thanh của Ấn Độ.
Theo giấy phép của Covax, điều này đã tạo ra một động lực rất cần thiết cho những nỗ lực không ngừng.
Nhằm tiêm chủng cho nhiều người hơn ở các quốc gia có thu nhập thấp hơn.
Quy trình EUL của WHO đã đánh giá chất lượng, độ an toàn và hiệu quả của vaccine COVID-19.
Và là điều kiện tiên quyết để cung cấp vaccine cho Covax.
Nó cũng cho phép các quốc gia xúc tiến sự chấp thuận theo quy định của mình để nhập khẩu và quản lý vaccine COVID-19.
Tiến sĩ Maria Angela Simao, trợ lý tổng giám đốc WHO về tiếp cận thuốc và sản phẩm y tế cho biết.
Ngay cả khi các biến thể mới xuất hiện, vaccine vẫn là một trong những công cụ hiệu quả nhất.
Để bảo vệ con người, chống lại bệnh tật nghiêm trọng.
Và tử vong do sars cov hai.
Danh sách này nhằm mục đích tăng khả năng tiếp cận, đặc biệt là ở các quốc gia có thu nhập thấp.
Trong số đó vẫn chưa thể tiêm vaccine cho 10% dân số của họ, trong khi 98 quốc gia chưa đạt 40%.
Covovax được đánh giá theo quy trình EUL của WHO dựa trên việc xem xét dữ liệu về chất lượng.
An toàn và hiệu quả, kế hoạch quản lý rủi ro, tính phù hợp theo chương trình.
Và kiểm tra địa điểm sản xuất do Tổng kiểm soát dược phẩm của Ấn Độ thực hiện.
Nhóm cố vấn kỹ thuật cho danh sách sử dụng khẩn cấp do WHO triệu tập.
Bao gồm các chuyên gia từ khắp các nơi trên thế giới, đã xác định rằng vaccine đáp ứng.
Các tiêu chuẩn của WHO về bảo vệ chống lại COVID-19, lợi ích của vaccine vượt xa bất kỳ rủi ro nào.
Và vaccine có thể được sử dụng trên toàn cầu.
Covovax cần hai liều và ổn định ở nhiệt độ tủ lạnh từ 2 đến 8 độ C.
Quy trình liệt kê sử dụng khẩn cấp, đánh giá tính phù hợp của các sản phẩm y tế mới.
Trong các trường hợp khẩn cấp về sức khỏe cộng đồng, mục tiêu là cung cấp thuốc, vaccine.
Và chuẩn đoán nhanh nhất có thể để giải quyết tình trạng khẩn cấp.
Đồng thời tuân thủ các tiêu chí nghiêm ngặt về an toàn, hiệu quả và chất lượng.
Đánh giá cân nhắc mối đe dọa do trường hợp khẩn cấp gây ra.
Cũng như lợi ích tích lũy từ việc sử dụng sản phẩm trước mọi rủi ro tiềm ẩn.
Là một phần của quy trình EUL, công ty sản xuất vaccine phải cam kết tiếp tục tạo ra dữ liệu.
Để có thể cấy ghép đầy đủ và WHO đã sơ tuyển vaccine.
Quá trình sơ tuyển của WHO sẽ đánh giá các dữ liệu lâm sàng bổ sung được tạo ra.
Từ các thử nghiệm vaccine và triển khai trên cơ sở luân phiên để đảm bảo vaccine.
Đáp ứng các tiêu chuẩn cần thiết về chất lượng, an toàn và hiệu quả để cung cấp rộng rãi hơn.
Dựa trên những điều tra ban đầu, đang có một luồng ý kiến mới về biến thể này.
Nếu biến thể Omicron trở thành một biến thể siêu lây nhiễm nhưng chỉ gây ra những triệu chứng nhẹ.
Đó lại có thể là điều tốt cho thế giới.
Hy vọng trên những phù hợp với quan niệm xưa nay rằng.
Các mầm bệnh sẽ gây ít ca tử vong hoặc bệnh nặng hơn sau một thời gian khi chúng tiến hóa.
Để giảm bớt các động lực tới vật chủ và có thể tiếp tục sinh sôi.
Dù vậy, các nhà khoa học đã cảnh báo rằng cho dù biến thể Omicron tiến hóa.
Để lây lan nhanh hơn biến thể Delta không có nghĩa là Omicron sẽ ít nguy hiểm hơn.
Trong quá trình tiến hóa và chúng ta không thể coi nhẹ biến thể này cho tới khi có thêm thông tin.
Tính tới ngày 6 tháng 12, Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết.
Chưa có ca tử vong nào do biến thể Omicron.
Tuy nhiên, WHO kêu gọi thận trọng trước nhận định của hai chuyên gia y tế Nam Phi.
Rằng bệnh nhân có triệu chứng nhẹ.
WHO cho biết cần hàng tuần để xác định xem Omicron có gây bệnh nặng không.
Và nghiên cứu sơ bộ cho thấy nguy cơ Omicron gây tái nhiễm cao gấp 3 lần.
So với các biến chủng Beta và Delta.
Tại phòng thí nghiệm ở Glasgow, Vương quốc Anh.
Những biến thể Omicron đang được nghiên cứu để tìm hiểu rõ hơn.
Tác động của Omicron trong đại dịch này.
Được quyết định bởi ba nhân tố: khả năng lây nhiễm.
Mức độ thoát khỏi hệ miễn dịch và độc tính hay mức độ nghiêm trọng của bệnh mà nó gây ra.
Điều cấp bách nhất là hiểu được mức độ lây nhiễm và liệu Omicron.
Có thể thoát khỏi khả năng miễn dịch do vaccine tạo ra hay không.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới.
Việc đánh giá mức độ nguy hiểm của một biến thể mới sẽ cần vài tuần.
Trong khi thế giới đang chờ đợi câu trả lời.
Các nhà khoa học khuyến cáo mọi người hãy làm tất cả những gì có thể.
Để tự bảo vệ bản thân thông qua việc tiêm vaccine.
Đeo khẩu trang, duy trì giãn cách xã hội, tránh tập trung đông người trong nhà.
Omicron có thể là biến thể lây nhiễm chủ đạo tại Hà Lan, Đức.
Có số ca tử vong cao nhất trong một ngày.
Tại Đông Nam Á, chính phủ Lào đã ra lệnh tăng cường kiểm soát biên giới.
với các nước láng giềng sau khi Thái Lan xác nhận trường hợp đầu tiên.
Nhiễm biến thể Omicron vào ngày 6 tháng 12.
Chính phủ Lào đang đẩy nhanh chương trình tiêm chủng.
Trong khi các cơ quan y tế đã tổ chức các cuộc họp.
Để thảo luận về biện pháp ngăn chặn sự lây lan của biến thể Omicron tại Lào.
Và cách ứng phó với mối đe dọa này.
Tính đến ngày 8 tháng 12, Lào có tổng cộng 83.291 ca nhiễm.
Và 219 ca tử vong do covid mười chín.
Delta vẫn là biến thể gây ra phần lớn trong các số ca bệnh tại nước này.
Thái Lan thông báo phát hiện hai ca bệnh covid mười chín.
Nhiều khả năng nhiễm biến thể Omicron.
Là hai phụ nữ quốc tịch Thái Lan trở về từ Nigeria.
Hiện chưa có ca lây nhiễm trong cộng đồng nào liên quan đến biến thể.
Omicron tại Thái Lan và Delta vẫn đang là biến thể chủ đạo.
Tại quốc gia Đông Nam Á này, khi chiếm tới 65,97% số ca mắc COVID-19.
Ngày 6 tháng 12, Thái Lan đã ghi nhận trường hợp đầu tiên nhiễm biến thể Omicron.
Là một nam du khách Mỹ đến từ Tây Ban Nha.
Tính đến ngày 8 tháng 12, Thái Lan ghi nhận 3.618 ca mắc mới COVID-19.
Và 38 ca tử vong, nâng số ca tử vong trên cả nước lên 2,15 triệu ca.
Trong đó có 21.035 ca tử vong.
Hơn 59% dân số Thái Lan đã được tiêm phòng đầy đủ vaccine ngừa COVID-19.
Philippines thông báo nước này sẽ cấm du khách nhập cảnh từ Pháp.
Nhằm ngăn chặn nguy cơ lây lan biến thể Omicron.
Lệnh cấm trên được áp dụng đối với các du khách từng đến Pháp trong 14 ngày qua.
Lệnh cấm có hiệu lực từ ngày mười đến ngày 15 tháng 12 tới.
Trước đó, Philippines đã áp dụng lệnh cấm trên đối với Nam Phi và 13 quốc gia khác.
Nhằm ngăn chặn nguy cơ lây lan biến thể Omicron.
Hiện, Philippines chưa ghi nhận trường hợp nào nhiễm biến thể mới này.
Thủ tướng Hàn Quốc Kim Buk-kum đánh giá số ca nhiễm COVID-19 mới ở nước này.
Lần đầu tiên đã vượt qua 7.000 ca, cho thấy tốc độ lây lan chóng mặt của virus.
Thủ tướng cũng nhấn mạnh tình trạng thiếu giường điều trị cho bệnh nhân covid mười chín nặng là rất cấp bách.
Theo đó, các cơ quan chức năng cần tích cực phối hợp với ngành y tế để bổ sung giường bệnh.
Tại khu vực thủ đô Seoul và vùng lân cận, tỉnh Gyeonggi và thành phố Incheon.
Nơi hiện chiếm 80% số ca nhiễm mới trên cả nước.
Tại châu Âu, giới chức y tế Hà Lan cảnh báo Omicron có thể trở thành biến thể lây nhiễm.
Chủ đạo tại nước này trong thời gian tới.
Căn cứ trên những báo cáo về tình trạng lây lan của biến thể này ở nhiều nước.
Trong đó có Nam Phi và Anh. Hà Lan đã xác nhận có thêm 18 ca nhiễm Omicron.
Vùng lãnh thổ Bắc Iceland thuộc Vương quốc Anh cùng ngày phát hiện 3 ca nhiễm Omicron đầu tiên.
Cả ba bệnh nhân đều có lịch sử đi lại phức tạp.
Vương quốc Anh đến thời điểm hiện tại xác nhận tổng cộng hơn 650 ca nhiễm Omicron.
Trước tình hình trên.
Các bộ trưởng y tế Liên minh châu Âu EU đã nhóm họp nhằm gia tăng sự phối hợp.
Giữa các nước thành viên trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Ngày 8 tháng 12, Anh đánh dấu một năm kể từ khi người đầu tiên tại nước này.
Và cũng là người đầu tiên trên thế giới được tiêm vaccine ngừa COVID-19.
Của hãng dược Pfizer BioNTech trong chương trình tiêm chủng đại trà.
Đồng thời kêu gọi người dân tiêm mũi tăng cường ngay khi đủ điều kiện.
Thủ tướng Anh Boris Johnson đã nêu bật thành công ban đầu mà nước này đạt được.
Trong việc triển khai tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Đó là lý do tại sao Anh có thể mở cửa lại nền kinh tế vào tháng 7 vừa qua.
Ông đồng thời kêu gọi tăng cường các nỗ lực để thúc đẩy chiến dịch tiêm mũi vaccine bổ sung.
Với quy mô tương tự như chiến dịch tiêm chủng ban đầu.
Vì lo ngại sự lây lan của biến thể Omicron.
Làn sóng dịch bệnh thứ năm cùng với sự xuất hiện của biến thể mới Omicron.
Đang có nguy cơ tạo thêm gánh nặng cho các bệnh viện ở Pháp.
Trong vài ngày qua, số ca mắc mới trung bình đã vượt 40.000 ca trên ngày.
Và hơn 11 người đã phải nhập viện vì mắc covid.